Trong thời gian vừa qua, từ chính sách dân tộc của Đảng và Nhà nước, nhiều thôn bản xã vùng cao đã từng bước thay ra đổi thịt, hạ tầng nông thôn miền núi có nhiều khởi sắc.
Đời sống vật chất, tinh thần của đồng bào các dân tộc được cải thiện đáng kể.
Nhiều địa phương đang từng bước cán đích nông thôn mới và trở thành những điển hình tiêu biểu trong công tác xóa đói giảm nghèo bền vững.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Thọ.
Yên Lập là huyện miền núi của tỉnh Phú Thọ, có 16 dân tộc anh em sinh sống.
Các địa phương được thụ hưởng chính sách dân tộc đều có bước phát triển bền vững, đời sống người dân từng bước được nâng lên, công tác xóa đói giảm nghèo có nhiều chuyển biến rõ rệt.
Cùng với sự hỗ trợ của nhà nước và sự vào cuộc tích cực của địa phương, hiện nay xã đã đầu tư xây dựng được 4 khu tái định cư cho đồng bào.
Ngoài ra, các chính sách về hỗ trợ đất ở, đất sản xuất, nước sinh hoạt tập trung, hỗ trợ phát triển sản xuất cho đồng bào dân tộc cũng phát huy hiệu quả, từng bước trở thành điểm tựa cho người dân nơi đây.

Năm 2011 đến nay, tỉnh Phú Thọ đã đầu tư hơn 600 tỷ đồng thực hiện các chính sách dân tộc, trong đó gần 500 tỷ đồng xây dựng được 1.885 công trình điện đường trường trạm.
Các công trình xây dựng hoàn thành, bàn giao đưa vào sử dụng đã phát huy hiệu quả tốt, kịp thời phục vụ cho sản xuất và đời sống của nhân dân vùng đặc biệt khó khăn.
Cũng từ chính sách dân tộc mà các xã đặc biệt khó khăn, xã khu vực 1, 2, vùng dân tộc thiểu số, đến nay cơ bản không còn hộ đói.
Đối với một huyện miền núi thì chắc chắn là phải.
Có một cái lồng ghép tổng thể các nguồn lực của các cái hệ thống chính sách cho nó thật có hiệu quả.
Đi liền với cái kiểm tra đôn đốc, hướng dẫn, giao trách nhiệm hết sức cụ thể, rõ ràng, minh bạch cho các cơ quan quản lý nhà nước.
Rồi sự vào cuộc của các cái đoàn thể chính trị thật tốt, kết hợp với cái quy chế dân chủ ở cơ sở phải được phát huy.
Những cái chính sách này tôi tin chắc rằng là nó sẽ tiếp tục có hiệu quả.
Các chính sách dân tộc của Đảng và Nhà nước đã phát huy hiệu quả giúp đồng bào nghèo vùng dân tộc và miền núi thoát nghèo nhanh, bền vững.
Đặc biệt chính sách dân tộc còn là đòn bẩy, là động lực để các địa phương và người dân vùng khó khăn phát triển kinh tế, xây dựng nông thôn mới.